Qua rà soát, hiện trên địa bàn phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai có 23 điểm trông giữ phương tiện không được cấp phép.
Việc kiểm tra, xử lý, tuyên truyền và yêu cầu cam kết vẫn đang được chính quyền địa phương tiến hành tích cực.
Tuy nhiên, trên địa bàn phường hiện chưa có bất cứ một điểm trông giữ phương tiện nào được đầu tư xây dựng cấp phép.
Do đó mặc dù biết là không đảm bảo an toàn, nhưng người dân vẫn có nhu cầu tiếp tục gửi xe tại các điểm trông giữ xe không phép.
Vấn đề này cần được các cơ quan chức năng tháo gỡ từ gốc thì mới có thể xử lý dứt điểm tình hình.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Dũng.
Sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại xã Phương Yên, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội về tội cố ý gây thương tích.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Là đối tượng Hoàng Văn Truyền, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại thôn Đồng Đĩnh, xã Chi Lăng, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Còn về tội đánh bạc, Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Văn Chánh, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại xã Lợi Bác, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.